Nhiều vấn đề nóng được dư luận quan tâm đã được lãnh đạo ngành công an trả lời, thông tin đến báo chí.
Trong cuộc họp báo của Bộ Công an tổ chức chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo trả lời câu hỏi của báo chí về vụ tài xế container gây tai nạn làm 4 người chết.
Và nhiều người bị thương ở Long An vừa qua, Bộ Công an đã có chỉ đạo gì đối với Cục Cảnh sát Giao thông?
Công an các địa phương trong việc siết chặt lại công tác tuần tra kiểm soát.
Ngăn ngừa và xử lý việc các tài xế lái xe tải đường dài sử dụng ma túy, rượu bia trong khi lái xe.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Nồng độ cồn luôn luôn là vấn đề trọng tâm được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo xử lý.
Lực lượng công an đang thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự an toàn xã hội dịp Tết.
Đại tá Nguyễn Văn Viện, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Chiều cùng ngày, Công an thành phố Hà Nội vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Khám xét nhà của đối tượng Nguyễn Kim Hưng, tên gọi khác Hưng Kính.
Sinh năm 1963, trú tại số 11 Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Về tội cưỡng đoạt tài sản liên quan đến vụ bảo kê chợ Long Biên.